Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko và Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã thảo luận việc tổ chức và huấn luyện chiến đấu cho nhóm lực lượng chung giữa hai nước trong cuộc gặp tại thủ đô Minsk, Belarus.
Trong cuộc gặp, thì ông Lukashenko nhấn mạnh Nga cần phải đảm bảo sẽ bảo vệ Belarus như lãnh thổ của chính mình trong trường hợp nước này bị xâm lược từ bên ngoài.
Tổng thống Belarus nhấn mạnh vấn đề này đã được đề cập trong cuộc hội đàm giữa ông và Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày 5 tháng 4 vừa qua tại Moscow.
Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Nga tuyên bố sẽ nêu vấn đề binh sĩ Nga tiếp tục hiện diện ở Belarus và khả năng mở rộng khuôn khổ hợp tác.
Tuần trước, thì Tổng thống Lukashenko đã có chuyến thăm Nga và có cuộc gặp Tổng thống Putin.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã đi đến nhất trí Belarus và Nga sẽ soạn thảo hiệp ước an ninh nhà nước liên minh trong bối cảnh căng thẳng trên thế giới gia tăng.